Tại Hưng Yên, nhiều năm qua, lớp học ngay tại ngôi nhà nhỏ ở thôn Đỗ Xá, thị trấn Yên Mỹ, huyện Yên Mỹ đã trở nên hết sức đặc biệt.
Bởi lớp học này không có giờ học cố định, các học sinh theo học được hoàn toàn miễn phí.
Cô giáo của lớp học nhỏ ấy bị liệt hai chân, được học trò ríu rít gọi là cô, là bác, là mẹ.
Căn phòng rộng chưa đầy 20 mét vuông này đã trở thành lớp học của các em học sinh từ lớp 1 đến lớp 5 tại thôn Đỗ Xá.
Trong đó không ít em có hoàn cảnh gia đình rất khó khăn.
Những ngày đầu, lớp học chỉ có duy nhất một học sinh là cháu gái của Lý.
Nhưng với kết quả học tập của cô bé này đã là niềm tin để người dân nơi đây gửi gắm con em mình.
Các cháu là học tốt, trò giỏi, thầy giỏi. Cô thì đến là dạy là hoàn toàn miễn phí cho tất cả mọi các em. Thì chúng tôi là cũng thấy hoàn cảnh của cô rất là khó khăn vất vả.
Cô lại tàn tật như thế, nó không may nó bị nó tàn tật.
Cô đã như thế thì chúng tôi đưa con cháu đến đây học và vừa cho vui nhà, vừa cho cô là giúp đỡ con cháu mình học và giỏi giang lên.
Từ khi cắp sách đến trường, Lý luôn là học sinh giỏi với ước mơ đỗ vào trường đại học sư phạm.
Nhưng sau cơn bạo bệnh, đôi chân cứ teo dần và mất khả năng đi lại.
Những ngày đầu cũng đã từng tuyệt vọng, nhưng Lý tự động viên mình không được gục ngã.
Chị đã đem thời gian, kiến thức của mình để chỉ dạy cho các em nhỏ.

những ngày đầu cũng đã từng tuyệt vọng nhưng lý tự động viên mình không được gục ngã
Bằng ý chí, bằng nghị lực và miệt mài chắp cánh cho ước mơ của con trẻ.